Ngày hôm nay, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 chính thức bước vào phiên chất vấn đầu tiên.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng với sự đổi mới tại phiên chất vấn này.
Những lời hứa của các bộ trưởng trước cử tri sẽ được trả lời rõ ràng, cụ thể, công khai và minh bạch.
Kết quả thực hiện được đến đâu và như thế nào?
Trao đổi bên lề Quốc hội với phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng, với sự đổi mới tại phiên chất vấn lần này.
Sẽ thực sự dân chủ, công khai trong việc thực hiện lời hứa trước cử tri từ đầu nhiệm kỳ. Nay thì nó có khác với các kỳ chất vấn trước là các vị đại biểu Quốc hội sẽ tiến hành cái việc mà xem xét, rà soát lại tất cả các cái vấn đề mà từ đầu nhiệm kỳ đến nay đã tiến hành chất vấn. Đại biểu Quốc hội sẽ rà soát lại, nhìn lại các cái kết quả, những cái thực hiện các cái lời hứa đó để xem từ cái nào mà nội dung nào mà đã được giải quyết một cách tốt.
Còn những nội dung nào mà chưa được giải quyết rốt ráo thì là các đại biểu Quốc hội lại tiếp tục truy vấn đến cùng.
Và theo đuổi đến cùng các cái vấn đề mà được cử tri cũng như là đại biểu Quốc hội quan tâm.
Tôi thấy rằng thì các thành viên chính phủ đã rất quan tâm đến vấn đề trả lời các cái kiến nghị của cử tri mà các đại biểu Quốc hội chuyển đến.
Này, nhưng mà vấn đề mà đại biểu Quốc hội quan tâm hiện nay là xem thử cái trả lời đấy anh giải quyết cái việc đó đến đâu.
Tất nhiên là khi đã.
Được chuyển đến, các kiến nghị đó chuyển đến thì trả lời.
Trong cái trả lời thì có những cái là trả lời là đang xử lý, có những cái trả lời đã xử lý rồi.
Có những cái trả lời là sẽ xem xét xử lý.
Thì trong những cái đấy thì cần phải đánh giá cho sâu, xem thử là đã trả lời như thế nhưng mà giải quyết đến đâu là cái mà đại biểu quan tâm.
Tôi thấy kỳ này là từ đầu Quốc hội 14 giờ đây là cái phiên mà dự kiến là sẽ có nhiều cái hay.
Bởi vì là các bộ trưởng.
Chưa biết bộ nào là các quý vị đại biểu đặt vấn đề.
Thì tôi quan sát thì thấy hầu như các đại biểu đều hết.
Các bộ trưởng hết sức là quan tâm và chuẩn bị khá kỹ cho việc trả lời.
Tôi cho rằng đây cái phiên chất vấn này cái cách tiến hành, cách đổi mới vậy khá hay.
Và nó càng ngày nó càng tiến lên, nó hiện đại hơn.
Chứ không phải có chuẩn bị trước thì như vậy nó mất cái tính thời sự đi.
Phiên chất vấn được đại biểu cũng như cử tri cả nước đặt nhiều kỳ vọng.
Qua đó sẽ cho thấy những tồn tại, vướng mắc của một số bộ ngành trong quá trình thực hiện nguyện vọng của cử tri.
Cũng như việc các bộ trưởng thực hiện nghiêm túc lời hứa hay chỉ là hứa suông.